Đoàn công tác đặc biệt của Bộ Y tế gồm đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh và Bệnh viện Bạch Mai đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên, Sở Y tế và Trung tâm Y tế thành phố Điện Biên Phủ về việc khẩn trương thành lập bệnh viện dã chiến điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19 trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, các chuyên gia y tế nhấn mạnh cần khẩn trương thành lập bệnh viện dã chiến tại Trung tâm Y tế thành phố Điện Biên Phủ để điều trị cho các bệnh nhân xác định mắc COVID-19.
Trước đó, qua rà soát ba cơ sở y tế là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên, Bệnh viện Phổi và Trung tâm Y tế thành phố Điện Biên Phủ thì chỉ có Trung tâm Y tế thành phố Điện Biên Phủ đủ các điều kiện thực hiện được làm nhiệm vụ bệnh viện dã chiến với quy mô 200 đến 300 giường bệnh, trong đó có từ 15 đến 20 giường bệnh hồi sức với đầy đủ hệ thống oxy, khí nén, máy thở để điều trị cho người mắc.
Đối với vấn đề nhân lực, ngoài các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai sẽ huy động thêm lực lượng chuyên ngành truyền nhiễm, hồi sức cấp cứu và các chuyên ngành khác ở Điện Biên tiến hành tập huấn đào tạo để những cán bộ y tế này có thể tham gia vào hoạt động của bệnh viện dã chiến trong thời gian có bệnh nhân mắc COVID-19.
Ngoài đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai, chiều nay sẽ có thêm đoàn công tác của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tăng cường lên Điện Biên để rà soát lại hệ thống xét nghiệm, đặc biệt là nâng cao năng lực xét nghiệm cho tỉnh để tăng cường số lượng và nâng cao chất lượng xét nghiệm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tất cả các địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đang khẩn trương rà soát, truy vết, tổ chức cách ly các trường hợp F1, F2 liên quan đến các ổ dịch.
Mới đây, tỉnh Thanh Hóa đã thành lập 4 chốt kiểm soát tại 4 cửa ngõ giao thương ra vào địa bàn nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Các chốt kiểm soát này đều thực hiện trực 24 trên 24 giờ và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một chốt kiểm soát.
Bốn chốt kiểm soát giao thông trên quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh nơi cửa ngõ ra vào tỉnh Thanh Hóa gồm chốt Dốc Xây, thị xã Bỉm Sơn, chốt Khe Nước Lạnh, huyện Tĩnh Gia.
Chốt Thạch Quảng, huyện Thạch Thành và chốt Bãi Trành, huyện Như Xuân.
Thành lập tổ công tác thì trực 24 trên 24 giờ, gồm công an giao thông và thanh tra giao thông, trung tâm y tế của huyện, xã.
Tôi kiểm soát đặc biệt là xe khách và các cái xe vận chuyển hành khách, taxi, đặc biệt là các xe từ các vùng dịch đi qua địa bàn Thanh Hóa và về địa bàn Thanh Hóa.
Ngay sau khi các phương tiện chủ yếu là xe khách, taxi, xe cá nhân.
Vào địa phận tỉnh Thanh Hóa, điểm đầu thị xã Bỉm Sơn sẽ được tổ kiểm soát ra tín hiệu dừng xe để tiến hành kiểm tra.
Tại đây, đoàn kiểm tra sẽ tiến hành đo thân nhiệt từng người trên xe, kiểm tra các loại giấy tờ liên quan đến xe và lịch trình di chuyển.
Mọi người cố gắng đeo khẩu trang với sát khuẩn tay cho nó an toàn nhá.
Với là khai báo cá nhân về địa phương, cố gắng hợp tác với chính quyền địa phương ta chống dịch cho nó an toàn.
Phối hợp với cơ quan chức năng kiểm tra thân nhiệt của.
Các hành khách đi từ ngoại tỉnh về, nếu có trường hợp nào mà có sốt cao hoặc có tình trạng sức khỏe bất thường trong nhiệt độ thì bọn mình sẽ đưa ra cách ly theo chỉ đạo của ban giám đốc.
Qua quá trình kiểm tra thì bọn mình chưa phát hiện được cái trường hợp nào có triệu chứng sốt bất thường.
Qua công tác kiểm tra, kiểm soát, người dân và lái xe đều chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, không đi quá nhiều người trên xe và chấp hành nghiêm việc đo thân nhiệt.
Khai báo y tế.
Lực lượng chức năng cho biết không phải xe nào qua chốt cũng kiểm tra mà chỉ tiến hành dừng kiểm tra các phương tiện nghi ngờ hoặc người dân báo thì mới tiến hành các biện pháp y tế như.
Đo thân nhiệt, lấy thông tin họ tên, địa chỉ, điện thoại liên hệ, điểm.
Xuống xe để sau này nếu phát hiện người đi trên xe dương tính với Covid-19 sẽ dễ dàng truy vết, kiểm soát dịch bệnh.
Hôm nay đã là ngày 25 tháng Chạp, như vậy là Tết đang đến rất gần rồi và mỗi người chúng ta hãy cùng nhau đón Tết một cách an toàn.
Bảo vệ nhau khỏi COVID-19 bằng cách tuân thủ các khuyến cáo và hướng dẫn của cơ quan y tế khi di chuyển trong dịp Tết như trong clip hướng dẫn sau đây.
Tìm hiểu tình hình dịch bệnh COVID-19 tại khu vực bạn ăn Tết, cập nhật và tuân thủ các hướng dẫn của chính quyền địa phương về hạn chế đi lại và khuyến cáo giữ an toàn.
Không đi lại nếu bị ốm hoặc có tiếp xúc gần với người mắc COVID-19 trong 14 ngày trở lại. Thực hành các biện pháp bảo vệ theo thông điệp 5K.
Khi cần lưu trú tại các địa điểm công cộng như khách sạn, nhà nghỉ, trước khi đến cần kiểm tra với nơi lưu trú để chắc chắn họ có áp dụng các biện pháp phòng ngừa COVID-19.
Sau gần một tiếng đồng hồ nỗ lực thực hiện các phương án chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Nha Trang đã khống chế thành công vụ cháy một căn nhà nằm trên đường Phước Long, thành phố Nha Trang, không để cháy lan cháy lớn gây thiệt hại về người.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay tại tầng 2 căn nhà số 63 đường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Nha Trang đã điều hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng 3 xe chữa cháy khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Sau gần một giờ nỗ lực thực hiện các phương án chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã không chế dập tắt được đám cháy, không để đám cháy lan sang các căn hộ bên cạnh.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, tuy nhiên nhiều tài sản trong tầng 2 của căn nhà đã bị thiêu rụi, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Tiếp theo chương trình là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Đối tượng Trương Hoàng Vũ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng, xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Trần Thị Tú, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Châu 1, xã Minh Sơn, huyện Ngọc Lặc.
Tỉnh Thanh Hóa, cao 1m58 và có sẹo 0,5 cm ngay giữa trán.
Và đối tượng Phạm Thị Nhung, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Sơn, xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m55 và có nốt ruồi ngay sơn căn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các.
Đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.